Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thanh Hải.
Trú tại xã Thành Thới B, huyện Mỏ Cày Nam.
Hải là nghi phạm trong vụ án cướp tài sản xảy ra vào dạng sáng ngày 29 tháng 1 năm 2022.
Tại xã Quế Sơn, huyện Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận làm chung công ty ở khu công nghiệp Giao Long với chị Trần Thị Huyền Trâm.
Biết chị Trâm có xe mô tô đắt tiền nên đối tượng nảy sinh ý định cướp xe.
Dạng sáng ngày 29 tháng 1, Hải điện thoại cho chị Trâm nhờ đưa về nhà trọ.
Khi cả hai đến khu vực ấp Quế Lợi, xã Quế Sơn, đối tượng cầm cục đá đập tới tấp vào đầu chị Trâm.
Làm nạn nhân ngã gục, sau đó cướp xe mô tô chạy về nhà trọ cất giấu.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Châu Thành đã khẩn trương xác minh điều tra.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt được Nguyễn Thanh Hải cùng tang vật.
Riêng chị Trâm được mọi người đưa đi cấp cứu, hiện sức khỏe đã ổn định.